Một câu hỏi mà từ đầu thì chúng ta cũng đã có những cái ý kiến xung quanh rồi.
Nhưng tuy nhiên thì chúng tôi rất là muốn nhờ Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Diệu Thúy giải đáp giúp.
Bởi vì có rất nhiều các khán giả, trong đó thì có bạn Phương Tú Minh ạ.
Đang tương tác trực tiếp lúc này.
Thắc mắc rằng là trong trường hợp mà con tôi bị viêm đường hô hấp.
Nhưng tôi lại không muốn dùng kháng sinh.
Thì tôi có những cái lựa chọn nào thưa chị?
Cái thông hoảng rất là chung chung, viêm đường hô hấp.
Nó không phải là một bệnh.
Viêm đường hô hấp là một khái niệm rất rất chung chung.
Vâng, tức là tôi cũng hiểu là nói chung là hắt hơi sổ mũi, cảm lạnh bình thường thôi.
Tôi nghĩ là như thế.
Và không phải chị không muốn mà chị không nên dùng kháng sinh.
Thực sự nếu mà chị gọi là viêm đường hô hấp bình thường của đứa trẻ.
Như tôi cũng trình bày vừa rồi.
Hoàn toàn chúng ta không có cái chỉ định đó.
Nếu chúng ta chỉ hắt hơi sổ mũi bình thường.
Thì hoàn toàn chúng ta sẽ dùng những cái vệ sinh mũi họng tại chỗ là cái tốt nhất.
Vệ sinh bằng nước muối sinh lý hàng ngày.
Ăn lỏng dễ tiêu, tất cả mọi thứ là đơn giản nhất.
Khuyến khích đứa trẻ uống nước nhiều.
Làm cái đờm nó loãng ra, nó bật được ra ngoài.
Chuyện rất đơn giản thôi.
Nếu nó ho nhiều, chúng ta chọn cái thuốc ho thảo dược.
Làm dịu họng, giảm ho một chút.
Nó rất là nhẹ nhàng thôi.
Không có gì mà ghê gớm mà nó cũng không gây kháng kháng sinh ở chỗ đấy cả.
Hoàn toàn dễ chịu.
Rồi có thể một số cái thuốc nó gọi là chúng tôi gọi là kháng histamin.
Tức là những cái thuốc mà cảm cúm.
Thông thường chúng ta hay ốm, chúng ta cho một chút thuốc cảm cúm.
Sẽ giảm tắc mũi, nó giảm chứng ho.
Sau 3 năm ngày đứa trẻ tự khỏi.
Và cái xử lý bệnh hô hấp nói chung.
Như tôi nói là vấn đề về cơ địa đứa trẻ.
Cộng vấn đề môi trường.
Nghĩa là đứa trẻ nhà cửa nó hơi rộng rãi một chút.
Không chật chội quá.
Nhiệt độ điều hòa nó ổn định.
Đứa trẻ nó không đột ngột đi từ chỗ nóng sang chỗ lạnh.
Tiêm chủng đầy đủ.
Tất cả những bài toán vệ sinh, tất cả những bài đấy.
Thì nó sẽ giảm các bệnh lý hô hấp nói chung.
Và một cái rất quan trọng trong nhi khoa là.
Phát hiện sớm dấu hiệu nặng.
Nghĩa là nhìn đứa trẻ tự dưng nó mệt.
Đứa trẻ bình thường phải chạy nhảy, tự dưng nó mệt.
Tự dưng nó bỏ ăn, tự dưng thấy nó ho rất nhiều.
Bất thường so với mọi khi.
Thì phải đến bác sĩ ngay lập tức.
chúng ta không lạm dụng kháng sinh nhưng cũng không nghĩa là chúng ta không thổ kháng sinh
Trong trường hợp cần.